Hồi 7 giờ ngày 30 tháng 8, vị trí tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 105,6 độ Kinh Đông trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Trong 6 giờ tới, vùng áp thấp này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và tan dần.
Hiện mưa bắt đầu lan rộng ra miền Bắc, đặc biệt các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ có khả năng xuất hiện lũ quét và sạt lở đất.
vì mưa sẽ kéo dài từ trưa nay đến ngày hai tháng 9.
Với tổng lượng mưa là 200 đến 300 mm của cả đợt. Các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ cần đặc biệt lưu ý.